Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Cải cách hành chính đầu tiên của năm mới Đinh Dậu. Qua một năm quyết liệt cải cách hành chính, thủ tục hành chính, nền hành chính nước ta đã có những sự chuyển biến đáng ghi nhận. Nhân dịp đầu năm mới, chương trình sẽ điểm lại một số sự kiện cải cách hành chính, thủ tục hành chính tác động trực tiếp đến lợi ích của doanh nghiệp, người dân trong năm 2016 vừa qua. Ngành tài chính năm 2016 triển khai mạnh mẽ cải cách hành chính và hiện đại hóa công.